Để tăng cường quản lý công tác vận chuyển xử lý rác thải sinh hoạt trên địa bàn thành phố.
Ubnd tp Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo các đơn vị tập trung bảo đảm vận hành hệ thống thu gom xử lý rác.
Và công tác vệ sinh môi trường trên địa bàn thành phố trong dịp Tết.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các đơn vị cần bảo đảm công tác tiếp nhận, xử lý rác tại hai khu xử lý.
Nam Sơn huyện Sóc Sơn, Xuân Sơn thị xã Sơn Tây và các khu xử lý rác tại các quận huyện trên địa bàn thành phố.
Sở Xây dựng chủ trì cùng đơn vị quản lý vận hành hai khu xử lý và các đơn vị có liên quan.
Xác định cụ thể khu vực tiếp nhận xử lý rác, bảo đảm tiếp nhận, xử lý kịp thời đầy đủ lượng rác thải trong tháng cao điểm.
báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố.
Đối với khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn, Ủy ban nhân dân thành phố giao ban quản lý dự án đầu tư xây dựng công trình cấp nước.
Thoát nước và Môi trường thành phố phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn khẩn trương hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng khu phía Bắc giai đoạn 2.
Bàn giao ngay phần diện tích đã giải phóng mặt bằng khoảng 5 hectare thuộc khu phía Bắc giai đoạn 2 cho Sở Xây dựng để phối hợp các đơn vị.
Đầu tư khẩn cấp hạng mục ô chứa, hoàn thành xây dựng trước tháng 4 năm hai nghìn.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã Sơn Tây chịu trách nhiệm trước Ủy ban nhân dân thành phố đối với việc bảo đảm vệ sinh môi trường.
Công tác vận chuyển xử lý rác thải trên địa bàn theo phân cấp quản lý và chức năng chủ đầu tư.
Tuyệt đối không để tình trạng ách tắc, chậm vận chuyển, đổ trộm, gây ra các điểm mất vệ sinh môi trường trên địa bàn.
Đôn đốc đơn vị vệ sinh môi trường xây dựng phương án thu gom 100% rác thải phát sinh trên địa bàn.
Đồng thời bảo đảm các chế độ cho người lao động.